Tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã họp phiên họp thứ 11 để thảo luận cho ý kiến đối với một số nội dung quan trọng.
Tại cuộc họp này, Tổng Bí thư yêu cầu các cơ quan chức năng phải đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các đại án tham nhũng đặc biệt nghiêm trọng.
Tại phiên họp, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã nghe báo cáo kết quả xử lý các vụ việc, vụ án, Ban Chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo và Ban Nội chính Trung ương theo dõi đôn đốc.
Trọng tâm là tiến độ kết quả xử lý các vụ án, vụ việc theo thông báo kết luận số 11, thông báo kết luận số 30 của Thường trực Ban Chỉ đạo.
Báo cáo về kết quả kiểm tra giám sát việc thanh tra, vụ việc khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp.
Dư luận xã hội quan tâm tại một số địa phương.
Báo cáo kết quả kiểm tra chuyên đề công tác phòng ngừa, phát hiện, xử lý tham nhũng trong lĩnh vực thuế hải quan.
Báo cáo tình hình, kết quả sau một năm thực hiện chỉ thị 50 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phát hiện, xử lý vụ việc, vụ án tham nhũng.
Và dự thảo báo cáo kiểm điểm kết quả hoạt động năm 2016 của Ban Chỉ đạo và dự thảo chương trình công tác năm 2017 của Ban Chỉ đạo.
Phát biểu kết luận phiên họp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban Chỉ đạo đã biểu dương Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thường trực của Ban Chỉ đạo đã có nhiều nỗ lực cố gắng.
Chủ động sáng tạo trong việc tham mưu, đề xuất, phục vụ các hoạt động của Ban chỉ đạo trong công tác phòng chống tham nhũng và lưu ý 9 nội dung.
Tổng Bí thư đánh giá, trong năm 2016, với quyết tâm cao và sự chỉ đạo tập trung sâu sát, quyết liệt, cụ thể, kịp thời.
Đổi mới của Thường trực Ban Chỉ đạo và Ban Chỉ đạo cùng với sự nỗ lực cố gắng lớn của các cơ quan tiến hành tố tụng.
Và các cơ quan chức năng khác nên tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp và xử lý các vụ việc nổi cộm có những chuyển biến rõ rệt.
Nhiều vụ án tham nhũng đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội bức xúc đã được xử lý đúng tiến độ, nghiêm minh.
theo quy định của pháp luật như vụ án Phạm Công Danh, vụ án Hà Văn Thắm, vụ án Lê Dũng, vụ án Phạm Ngọc Ngoạn, vụ án Huỳnh Thị Huyền Như, phần điều tra lại. Thực hiện những cái chương trình nhiệm vụ đề ra.
Tôi đề nghị những cái cuộc họp liên tịch, liên ngành cũng phải căn cứ vào luật là rất quan trọng rồi, nhưng đừng khô cứng quá về câu chữ ở trong luật.
Cuối cùng nếu không được xem bản chất cái đó, anh ấy quy nó ra chứ. Tiền đâu mà mua lắm nhà lắm cửa thế, mà chạy ra nước ngoài được như thế, mà nợ nần như thế mà lại chạy các cửa như thế.
Thế còn cứ nói cãi nhau là có tham ô hay không? Có đúng không ạ?
Thực tiễn là tiêu chuẩn của chân lý.
Luật pháp là tối thượng nhưng có những cái luật pháp chưa đủ ta phải điều chỉnh.
Ban chỉ đạo cũng đã thành lập 7 đoàn công tác kiểm tra, giám sát việc thanh tra vụ việc, khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm tại 14 tỉnh.
Qua kiểm tra giám sát, các đoàn công tác đã kiến nghị 42 vấn đề về cơ chế chính sách, pháp luật, kiến nghị đôn đốc, theo dõi, chỉ đạo xử lý 87 vụ việc, vụ án. Anh em làm công phu bài bản, nghiêm túc, trách nhiệm, báo cáo riêng rồi báo cáo chuyên đề, rồi lại tổng hợp lại thành cái báo cáo và làm đi làm lại.
Ban hành nhiều văn bản quan trọng của Đảng, Nhà nước về quản lý kinh tế, xã hội và phòng chống tham nhũng.
Ban chỉ đạo cũng đã chỉ đạo Ban Nội chính Trung ương, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo, tập trung giúp Bộ Chính trị tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Chỉ đạo tổng kết 10 năm thực hiện luật phòng chống tham nhũng và khẩn trương xây dựng trình Quốc hội dự thảo luật phòng chống tham nhũng sửa đổi. Chỉ đạo Ủy ban Kiểm tra Trung ương rà soát, sửa đổi, bổ sung các quy định trong lĩnh vực kiểm tra, giám sát của Đảng có liên quan đến công tác phòng chống tham nhũng.
Đến nay, hầu hết các nội dung đã và đang được các cơ quan chức năng triển khai thực hiện theo đúng kế hoạch.
Trên 63 tỉnh ủy, thành ủy đã ban hành chương trình kế hoạch thực hiện, đã lựa chọn đưa vào diện.

tổng bí thư yêu cầu các thành viên ban chỉ đạo và các cơ quan chức năng tập trung lực lượng để đẩy nhanh tiến độ điều tra tri tố xét xử các vụ án đặc biệt nghiêm trọng phức tạp dư luận đặc biệt quan tâm đồng thời đẩy nhanh tiến độ thanh tra kiểm toán xử lý các dự án đầu tư lớn thua lỗ kéo dài không hoạt động được và khẩn trương điều tra khi có dấu hiệu tội phạm
Tố xét xử các vụ án đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp, dư luận đặc biệt quan tâm, đồng thời đẩy nhanh tiến độ thanh tra, kiểm toán, xử lý các dự án đầu tư lớn, thua lỗ, kéo dài, Ý kiến các đồng chí phát biểu, có 11 đồng chí phát biểu thì đều nói là nhất trí cao với cái chuẩn bị của Ban Nội chính Trung ương với tư cách là cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương. không hoạt động được và khẩn trương điều tra khi có dấu hiệu tội phạm. Anh em làm công phu bài bản.